Nội dung chính của bản tin. Hôm nay, Đại tướng Trần Đại Quang, Bộ trưởng Bộ Công an đã dẫn đầu đoàn công tác thăm và làm việc tại Công an tỉnh Trà Vinh.
Hôm nay kỷ niệm 69 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam.
Cùng chia sẻ kinh nghiệm tăng cường xây dựng thế trận an ninh nhân dân.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc tại địa bàn tỉnh Sơn La và những công việc thầm lặng của một lực lượng an ninh thủ đô.
Một vụ tai nạn giao thông liên hoàn vừa xảy ra tại tỉnh Bình Phước.
Xe giường nằm đâm sập 3 nhà dân, thiệt hại ước tính 300 triệu đồng, rất may không có thương vong về người.
Thứ trưởng Bộ Xây dựng Lê Quang Hùng sáng nay đã trực tiếp đến hiện trường vụ sập giàn giáo.
Tại quận 7 thành phố Hồ Chí Minh để kiểm tra và chỉ đạo khẩn trương làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Sáng nay, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn công tác đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Trà Vinh.
Bộ trưởng Trần Đại Quang đã nghe báo cáo tóm tắt tình hình, kết quả công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Sáu tháng đầu năm 2015 trên địa bàn tỉnh Trà Vinh.
6 tháng qua, công an toàn tỉnh đẩy mạnh các biện pháp quản lý chặt tuyến, địa bàn, các đối tượng trọng điểm.
Nắm chắc tình hình có liên quan, kịp thời tham mưu cho cấp ủy, Ủy ban nhân dân các cấp.
Chỉ đạo các ngành đoàn thể phối hợp đấu tranh vô hiệu hóa hoạt động gây hại của các thế lực thù địch.
Không để xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ, kiềm chế và kéo giảm nhiều loại tội phạm so với cùng kỳ năm 2018.
Một số loại án được kiềm chế, kéo giảm như giết người, cướp, cướp giật, hiếp dâm, trộm cắp, lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, đảm bảo ổn định tình hình an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn toàn tỉnh.
Đại tướng Trần Đại Quang, Bộ trưởng Bộ Công an đã biểu dương những thành tích của Công an Trà Vinh trong thời gian qua.
Trong đó đánh giá cao việc triển khai thực hiện đồng bộ các biện pháp công tác, không để hình thành điểm nóng.
Và tranh chấp kéo dài, đảm bảo an toàn trong khu vực công nghiệp và doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Giữ vững được tình hình an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian tới, Bộ trưởng yêu cầu Công an Trà Vinh cần tiếp tục bám sát chương trình nhiệm vụ đã đề ra.
Làm tốt các biện pháp nghiệp vụ cơ bản, chủ động nắm, phân tích tình hình, kịp thời tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền các cấp và lãnh đạo Bộ Công an giải quyết tình hình phức tạp về an ninh trật tự.
Nhất là có biện pháp phòng ngừa, đảm bảo an ninh mạng, tuyệt đối không để mất an toàn thông tin bí mật quốc gia.
Đặc biệt, tập trung tăng cường công tác đảm bảo an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, lập thành tích chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Trần Bá Thiều, Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Đã có buổi gặp mặt các đại biểu đại diện Chi hội Điện ảnh Công an Nhân dân đi dự Đại hội Toàn quốc Hội Điện ảnh Việt Nam lần thứ 8, nhiệm kỳ.
Tại buổi gặp, Trung tướng Trần Bá Thiều đã nghe các đại biểu báo cáo về hoạt động của hội trong nhiệm kỳ vừa qua.
Và những ý kiến đóng góp để điện ảnh Công an Nhân dân phát triển hơn trong thời gian tới.
Nhìn chung, trong nhiệm kỳ 7, Hội Điện ảnh Công an Nhân dân đã thể hiện là địa chỉ uy tín của tổ chức nghề nghiệp chuyên môn trong nhiều mặt công tác.
Như mở các lớp đào tạo, bồi dưỡng chuyên môn, mở các trại sáng tác, hỗ trợ sáng tác đối với các hội viên.
Tuy nhiên, vẫn còn có những vướng mắc về cơ chế nên điện ảnh Công an Nhân dân chưa triển khai được nhiều dự án phim truyện như mong muốn.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Trung tướng Trần Bá Thiều ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp của Hội Điện ảnh Công an Nhân dân trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị các đại biểu đi dự Đại hội Toàn quốc Hội Điện ảnh Việt Nam lần thứ 8 với vai trò là người chiến sĩ, nghệ sĩ Công an Nhân dân.
Cần chuẩn bị tham luận nghiêm túc, thảo luận với tinh thần xây dựng và thuyết phục, góp phần làm nên thành công của đại hội.
Sau khi dự đại hội về, các đại biểu cần tiếp tục có những hoạt động xây dựng hội lớn mạnh hơn nữa.
Đặc biệt là việc hoàn thành dự án phát triển điện ảnh Công an Nhân dân trong tình hình mới. Lãnh đạo Tổng cục sẽ tiếp thu các ý kiến đóng góp của các đại biểu.

đặc biệt là việc hoàn thành dự án phát triển điện ảnh công an nhân dân trong tình hình mới
Đã bị lực lượng an ninh chính trị nội bộ Công an thành phố Hà Nội kiểm tra và phát hiện với hàng nghìn cuốn sách được làm giả cuốn Đắc Nhân Tâm của tác giả Dale Carnegie.
Do công ty First News biên dịch, giữ bản quyền tiếng Việt và phát hành tại Việt Nam.
Như vậy, khi những cuốn sách lậu, sách giả thâm nhập vào thị trường sách ở Việt Nam.
Người thiệt thòi không chỉ là các nhà xuất bản chân chính, mà ngay cả chính độc giả cũng gánh chịu những hệ lụy khôn lường.
Thì hiện nay là có một số cuốn sách không được phép xuất bản chính thức ở Việt Nam.
Những cuốn sách này là những thông tin xấu, độc, ảnh hưởng đến độc giả và cần hết sức cảnh giác.
Thế còn cái ảnh hưởng sâu xa là những người làm sách chân chính người ta bị ảnh hưởng.
Mất cái khoản tiền vốn người ta có thể quay sang đầu tư vào những bản thảo mới, hay hơn, có chất lượng cao hơn trong tương lai cho độc giả.
Thì đấy là cái ảnh hưởng tiềm tàng, ảnh hưởng lâu dài.
Những vụ việc trên chỉ là một trong những mắt xích rất nhỏ trong hệ thống mắt xích.
Đường đi mà các xuất bản phẩm độc hại có thể thâm nhập vào đời sống văn hóa đọc của người Việt Nam.
Từ đó, các thế lực thù địch, kẻ xấu có cơ hội để tuyên truyền kích động các tầng lớp nhân dân.
Xuyên tạc lịch sử, bóp méo sự thật, vu cáo bôi đen chế độ ta nhằm mục đích chống phá Đảng và nhà nước ta.
Do vậy, nhiệm vụ phát hiện, đấu tranh và làm rõ hành vi vi phạm giả mạo luôn luôn được đặt ra nhằm mục đích ngăn chặn ngay từ đầu.
Nhất là những vấn đề nóng như là vấn đề liên quan đến.
Các hoạt động phá hoại tư tưởng của địch, rồi là phát hiện ra những âm mưu thủ đoạn hoạt động của địch.
Lợi dụng các sự kiện chính trị lớn của đất nước và của thủ đô để tấn công, tuyên truyền, bôi nhọ, xuyên tạc, gây hoang mang trong dư luận nhân dân.
Thì kịp thời tham mưu cho các cấp làm tốt công tác tuyên truyền để nâng cao ý thức cảnh giác của nhân dân.
Hiểu rõ luận điệu của địch, đồng thời là đấu tranh phản bác lại các quan điểm sai trái.
Trong giai đoạn hiện nay, tình hình thế giới và khu vực tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Tiềm ẩn những yếu tố khó lường.
Trong nước, các thế lực thù địch vẫn ráo riết chống phá sự nghiệp cách mạng.
Điều đó đặt ra trọng trách không hề nhỏ đối với công tác an ninh chính trị.
Đặc biệt là sự chống phá từ trong nội bộ với hoạt động rất tinh vi.
Cái lĩnh vực này nó có một cái đặc thù là các đối tượng vi phạm pháp luật thì đều là có học.
Và rất chú trọng đến áp dụng các cái thành tựu.
Công nghệ cao. Hoạt động của các đối tượng ở Hà Nội có cái mối quan hệ và liên kết rộng khắp trong cả nước.
Đòi hỏi cán bộ chiến sĩ trong công tác điều tra, xác minh và xử lý.
Thì gần như là phải có mặt trên khắp các cái tỉnh thành đơn vị của cả nước.
Chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm 2015, lực lượng an ninh chính trị nội bộ Công an thành phố Hà Nội.
Cũng đã lập được nhiều thành tích chiến công.
Trong đó đáng ghi nhận là sự đóng góp của các anh.
Trong việc triển khai nhiệm vụ bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tại Hội đồng IPU 132, bảo vệ kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2015.
Đảm bảo an toàn cho hoạt động thông tin báo chí, xuất bản Internet, vân vân.
Từ thực tế qua các sự kiện có thể khẳng định, dù tình hình trong nước và quốc tế.
Có nhiều biến động khó lường, song với sự quyết tâm nỗ lực không ngừng, khắc phục khó khăn.
Lực lượng an ninh đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, góp phần giữ vững.
Sự ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của thủ đô.
Sơn La là một tỉnh miền núi có 250 km đường biên giáp với nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Để bảo đảm giữ vững an ninh trật tự khu vực biên giới, lực lượng công an tỉnh Sơn La.
Đã chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương xây dựng.
Củng cố vững chắc thế trận an ninh nhân dân, thế trận lòng dân trên cơ sở tham mưu.
Củng cố hệ thống chính quyền cơ sở, tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Và sự phát triển mọi mặt của đời sống kinh tế, văn hóa, xã hội. Tăng cường lực lượng xuống địa bàn cơ sở, nắm chắc tình hình, tuyên truyền, vận động nhân dân.
Chấp hành nghiêm đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Không nghe, không tin theo những luận điệu tuyên truyền của kẻ xấu.
Những chuyến đi cơ sở bốn cùng với nhân dân, giúp nhân dân lao động sản xuất.
Xóa đói giảm nghèo, cải thiện đời sống, góp phần củng cố lòng tin của người dân vào Đảng và Nhà nước.
Đó chính là những việc làm cụ thể mang lại hiệu quả thiết thực nhất của cán bộ chiến sĩ Công an Sơn La.
Trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, thế trận an ninh nhân dân.
Thế trận lòng dân ở khu vực biên giới, góp phần đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong những năm qua, Phòng An ninh xã hội đã chủ động tham mưu với cấp ủy.
Chính quyền chủ động phối hợp chặt chẽ với lực lượng biên phòng, quân đội đóng quân trên địa bàn.
Chính quyền địa phương xây dựng và tổ chức thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Là tham mưu cho chính quyền cơ sở tập trung giải quyết dứt điểm các vấn đề có liên quan đến lợi ích chính đáng của người dân.
Thực hiện tốt phong trào ba bám bốn cùng năm có do đơn vị phát động, bám nắm địa bàn, đối tượng.
Kết hợp tuyên truyền đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Chúng tôi cũng đang cố gắng cùng với nhân dân là cùng làm, cùng ăn, cùng ở với nhân dân để cùng tìm hiểu, cùng tháo gỡ những cái khó khăn vướng mắc, từ đó để nhân dân hiểu và tin tưởng vào lực lượng công an. Lực lượng Công an Sơn La đã tăng cường lực lượng xuống cơ sở, chủ động nắm chắc tình hình địa bàn của toàn tỉnh.
Nhất là địa bàn vùng cao biên giới, địa bàn phức tạp về an ninh trật tự, làm tốt công tác phòng ngừa.
Ngăn chặn các hoạt động tuyên truyền thành lập nhà nước ly khai tự trị, không để lan rộng, quản lý chặt đối tượng, địa bàn trọng điểm.
Triển khai các kế hoạch, phương án bảo vệ an toàn tuyệt đối các sự kiện chính trị quan trọng.
Hoạt động của các đoàn đại biểu cấp cao của Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ, các đoàn khách quốc tế đến thăm và làm việc tại Sơn La.
Tổ chức thành công an toàn hai cuộc diễn tập phòng chống khủng bố cấp tỉnh tại thành phố Sơn La và nhà máy thủy điện Sơn La.
Tăng cường công tác bảo vệ an ninh trên các lĩnh vực chính trị nội bộ, tư tưởng văn hóa, nắm chắc tình hình.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện và ngăn chặn kịp thời các hoạt động của thế lực thù địch.
Thực hiện âm mưu diễn biến hòa bình trên các lĩnh vực để chống phá Đảng và nhà nước.
Chủ động tham mưu với Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh, tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo duy trì.
Nâng cao chất lượng hiệu quả công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế với các tỉnh Bắc Lào.
Triển khai có hiệu quả kế hoạch phối hợp phòng chống tội phạm, phòng chống và kiểm soát ma túy qua địa bàn biên giới.
Giữ vững ổn định an ninh biên giới, an ninh trật tự tại địa bàn mỗi tỉnh, mỗi khu vực.
Trong thời gian qua, cho được sự phối hợp của công an huyện, đồn biên phòng trong nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Thì công an huyện với đồn biên phòng đã phối hợp thực hiện tốt cái nhiệm vụ tuyên truyền vận động nhân dân.
Thực hiện tốt đường lối chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, tham gia phát triển kinh tế.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu trong đảm bảo an ninh trật tự.
Nhất là ở khu vực biên giới có nhiều yếu tố tiềm ẩn gây mất ổn định.
Vì thế, để lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình, cấp ủy chính quyền các cấp cần nhận thức thống nhất đầy đủ tính chất.
Tầm quan trọng và ý nghĩa chiến lược của việc xây dựng, củng cố nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân.
Trong sự nghiệp phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng, đối ngoại của địa phương.
Như thế, thế trận an ninh nhân dân, thế trận lòng dân mới được xây dựng vững chắc, góp phần đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn. Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Công an thành phố Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 4 đối tượng là Hòa Hoàng Diễu, Diệp Hoàng.

Quận 9, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã liên tục diễn ra trong thời gian vừa qua.
Mặc dù các cơ quan chức năng thường xuyên tuần tra nhắc nhở, nhưng chính sự lơ là, thiếu ý thức của một bộ phận người dân đã tạo điều kiện cho các đối tượng trộm cắp hoành hành.
Mới đây, đội điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an quận Thủ Đức cho biết đã bắt giữ 3 đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Mới đây, Công an quận Thủ Đức nhận được đơn trình báo của anh Phạm Đặng Hoàng Tri, sinh năm 1995, ngụ quận Thủ Đức về việc bị trộm đột nhập lấy tài sản.
Qua quan sát camera ghi hình tại cổng phòng trọ, cơ quan công an đã phát hiện và bắt giữ Nguyễn Hoàng Quân, sinh năm 1996, ngụ quận Thủ Đức, và Trần Nhật Trường, sinh năm 1996, quê tỉnh Bình Dương.
Tại cơ quan công an, Trường khai đang ở sân thượng thì phát hiện cửa sổ phòng trọ số 206 đang mở, cửa phòng chỉ móc khóa hờ.
Nổi lòng tham, Trường liền đột nhập vào phòng trọ lấy đi một máy tính xách tay Acer, một túi xách, một cái bóp cùng nhiều giấy tờ, thẻ ngân hàng khác.
Sau đó, Trường nói với Quân và cùng bàn bạc tìm cách tiêu thụ số tài sản trên.
Quân liền đem máy tính cầm cho cậu của mình là Nguyễn Hoàng Phúc Lộc, sinh năm 1986, ngụ quận Thủ Đức, với giá 3 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc trên.
Sáng nay, Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thế Lực cùng vợ là Phạm Thị Hương, thường trú tại huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng về hành vi vận chuyển trái phép 75.500 bao thuốc lá ba số 5 không rõ nguồn gốc.
Theo tài liệu điều tra, vào hồi 21 giờ ngày hôm qua, tại bãi xe ô tô ở xã Tân Tiến, huyện An Dương, Hải Phòng, lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thế Lực cùng vợ đang bốc xếp 36 thùng thuốc lá nhãn hiệu 3 số 5 do nước ngoài sản xuất lên xe ô tô 29U 7103 để đưa đi tiêu thụ.
Qua đấu tranh khai thác, cơ quan điều tra khám xét khẩn cấp tại bãi xe và xe ô tô 29C 40463 thu giữ 151 thùng thuốc lá ba số 5, tương đương 75.500 bao.
Các đối tượng đóng các thùng thuốc lá vào trong tét của ô tô vận chuyển xăng dầu để vận chuyển từ cửa khẩu Móng Cái, Quảng Ninh về Hải Phòng và các tỉnh thành khác để tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng tiếp tục làm rõ.
Theo thông tin từ đồn biên phòng Cửa Đại, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre, vào lúc 22 giờ hôm qua, đồn biên phòng Cửa Đại đã cứu và bàn giao 13 thuyền viên của tàu cá TG 92283TS bị nạn trên biển cho chủ tàu Lý Nguyễn Viết Toàn, phường 8, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang trở về địa phương.
Trước đó vào khoảng 15 giờ ngày 11 tháng 7, tàu cá này gồm 14 ngư dân trong quá trình đánh bắt cá tại vùng biển tỉnh Bến Tre đã gặp phải một cơn giông và bị lật ngang khiến cho 4 ngư.
Dân bị hất rơi xuống biển và bị sóng cuốn trôi. Bộ đội biên phòng tỉnh Bến Tre cùng với các tàu cá gần đó đã triển khai lực lượng cứu nạn và đưa được 13 ngư dân về bờ an toàn.
Còn một ngư dân đang mất tích chưa tìm thấy là anh Bùi Văn Đề, trú tại phường 8 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Hiện đồn biên phòng Cửa Đại đang tích cực phối hợp với các lực lượng chức năng và vận động ngư dân tiếp tục tìm kiếm nạn nhân đang mất tích, đồng thời tổ chức cứu hộ cứu nạn tàu bị chìm.
Còn trong khi đó thì một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra vào chiều nay trên đường DT 741 đoạn qua khu phố Thắng Lợi, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Vụ tai nạn đã khiến chiếc xe khách đâm sập vào ba nhà dân.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, xe ô tô khách 43B 00748 do tài xế Lê Văn Minh, quê tại Quảng Nam điều khiển với tốc độ cao, mất lái đã lao thẳng vào nhà ông Hoàng Trọng Dinh.
Khiến cho căn nhà bị sập mái tôn và cổng phía trước.
Tiếp đó, chiếc xe khách tiếp tục đâm liên tiếp vào nhà ông Lê Hữu Thanh và quán nhậu của ông Mai Đức Nhượng mới chịu dừng lại.
Vụ tai nạn liên hoàn đã khiến cho tài xế Minh bị thương, chiếc xe bị hư hỏng phần đầu, hai căn nhà bị thiệt hại nặng, đặc biệt là quán nhậu của ông Nhượng bị sập hoàn toàn.
Toàn bộ tài sản trong bà nhà như là bàn ghế, đồ dùng cũng bị hư hỏng nặng.
Ước tính thiệt hại là khoảng 300 triệu đồng, rất may không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, cảnh sát giao thông công an huyện Đồng Phú đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Liên quan đến sự cố sập giàn giáo tại công trình thi công ở quận 7 thành phố Hồ Chí Minh làm 3 người chết và 4 người bị thương.
Sáng nay, Thứ trưởng Bộ Xây dựng Lê Quang Hùng đã đến hiện trường để kiểm tra và chỉ đạo khẩn trương làm rõ nguyên nhân của vụ việc này.
Trước đó, ngày 10 tháng 7, ngay sau khi xảy ra sự cố.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo Sở Xây dựng và Ban Quản lý khu Nam dừng ngay công trình để giám định nguyên nhân sự cố.
Đoàn kiểm tra Bộ Xây dựng cho biết hiện nay chưa có kết quả giám định nên không thể kết luận nguyên nhân dẫn đến tai nạn xuất phát từ đâu.
Nhưng nguyên nhân bước đầu có thể xuất phát từ các yếu tố như chất lượng giàn giáo, quá trình thi công giàn giáo có đúng thiết kế hay không.
Và tải trọng trong quá trình thi công có gì đột biến hay không.
Đây là một sự cố mà có gây thiệt hại về người xảy ra trong quá trình thi công xây dựng.
Cơ quan quản lý nhà nước địa phương, cụ thể là Sở Xây dựng và Ban quản lý khu 5 cho dừng ngay thi công.
Cứu chữa và yêu cầu là tổ chức giám định nguyên nhân sự cố.
Hiện nay là công việc là đang được tiến hành, cho nên là cái việc giải quyết cái sự cố này cũng như giám định là được tiến hành kịp thời và đúng theo quy trình.
Do đây là sự cố cấp 2 nên trách nhiệm kiểm tra xử lý thuộc về chính quyền địa phương.
Tuy nhiên, sự cố có thiệt hại về người.
Nên Bộ Xây dựng cũng đã chỉ đạo Cục Giám định phối hợp với các cơ quan địa phương tập trung giải quyết sự cố và tìm hiểu rõ nguyên nhân.
Theo ban quản lý khu Nam thì hiện nay công trình đang bị đình chỉ thi công để điều tra nguyên nhân tai nạn.
Hiện trường vụ tai nạn cũng được công an quận 7 phong tỏa.
Đứng trước tình hình này thì Bộ Xây dựng là góc độ quản lý nhà nước về xây dựng.
Thì thấy rằng cần phải tăng cường kiểm tra kiểm soát trong quá trình an toàn thi công xây dựng.
Và đã kiến nghị với Chính phủ là soạn thảo nghị định.
Trong đó phải nói rõ quá trình kiểm tra kiểm soát nhà nước.
Kết hợp giữa quá trình kiểm tra chất lượng và kiểm tra an toàn thi công xây dựng.
Không chỉ chúng ta kiểm tra đánh giá về chất lượng mà chúng ta còn phải kiểm tra vấn đề an toàn thi công xây dựng.
Tăng cường quản lý nhà nước thông qua cơ quan quản lý nhà nước và có chế tài cụ thể.
Thì trường hợp như thế thì nó mới giảm thiểu được.
Trước đó, khoảng 7 giờ 30 phút ngày 10 tháng 7, tại công trình xây dựng tòa nhà văn phòng Nam Sài Gòn, quận 7.
Xảy ra sự cố sập giàn giáo với diện tích sàn bị sập hơn 1.000 m hai.
Tai nạn đã khiến ba công nhân tử vong, bốn người khác bị thương.
Hiện Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh đã lập biên bản xử lý và cho ngừng thi công công trình này để tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay, hành trình đạp xe xuyên miền Tây lần thứ ba với chủ đề Sắc màu phù sa.
Đã xuất quân đi đến 8 tỉnh miền Tây Nam Bộ thực hiện các hoạt động xã hội vì cộng đồng.
Hoạt động này do đội công tác xã hội thanh niên, Hội Liên hiệp Thanh niên Tp Hcm.
Phối hợp cùng nhóm Tương lai Xanh tổ chức.
Hành trình kéo dài đến ngày 15 tháng 8 với sự tham gia của 150 tình nguyện viên.
Đến từ các trường đại học cao đẳng trong cả nước và 11 tình nguyện viên quốc tế.
Tham gia hành trình, các tình nguyện viên di chuyển bằng xe đạp qua các tỉnh Long An, Đồng Tháp, An Giang, Kiên Giang, Hậu Giang, Vĩnh Long, Trà Vinh, Bến Tre.
Với quãng đường gần 1.000 km.
Tại mỗi tỉnh thành hành trình đi qua, đoàn tình nguyện viên sẽ thực hiện các hoạt động xã hội mang ý nghĩa thiết thực.
Như tu bổ đường giao thông nông thôn, sơn sửa trường học, thăm tặng quà giúp đỡ các gia đình khó khăn trên địa bàn các tỉnh.
Đoàn cũng sẽ đến thăm các di tích lịch sử, các địa chỉ đỏ, thăm và tặng quà các gia đình chính sách, gia đình mẹ Việt Nam anh hùng.
Viếng nghĩa trang liệt sĩ tại địa phương, qua đó nâng cao ý thức bảo tồn và giữ gìn truyền thống văn hóa dân tộc trong thế hệ trẻ.
Trong những ngày qua, đoàn trường Đại học Kinh tế Đại học Đà Nẵng phối hợp với huyện đoàn Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Chương trình nhằm chia sẻ trách nhiệm cùng với cộng đồng phát triển bền vững môi trường du lịch.
Đặc biệt là môi trường quê hương biển đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Đây là chiến dịch hè 2015 của Đoàn trường Đại học Kinh tế Đại học Đà Nẵng và công ty du lịch Vietravel.
Gồm các chuỗi hoạt động có liên quan đến việc viết các đề án phát triển du lịch.
Đề án chuỗi cung ứng, xây dựng website về du lịch, cũng như các ngày ra quân dọn vệ sinh, bảo vệ môi trường.
Thu hút hàng trăm tình nguyện viên, đoàn viên và người dân Lý Sơn cùng nhau tham gia thu gom rác thải.
Tại các điểm tích tụ rác lâu ngày và các khu vực dọc bờ biển Lý Sơn.